Qua nửa năm phát động cuộc thi tìm kiếm thiết kế quy hoạch chi tiết tỷ lệ 1 trên 500.
Đối với công viên 23 tháng 9, quận 1.
Đến nay, Sở Quy hoạch Kiến trúc Thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa tìm được thiết kế tối ưu.
Để chỉnh trang lại công viên này.
Mục tiêu lựa chọn là tìm được thiết kế quy hoạch.
Công viên 23 tháng 9 có tính sáng tạo, khả thi cao, tạo lập cảnh quan đẹp.
Thân thiện với môi trường.
Hội đồng thi tuyển gồm 11 chuyên gia trong lĩnh vực kiến trúc.
Quy hoạch cho điểm xếp hạng từng phương án.
Theo đó, kết quả không có phương án đạt giải nhất mà chỉ có một giải nhì thuộc về công ty trách nhiệm hữu hạng.
Kiến trúc Lava, Úc và một giải ba công ty thiết kế kiến trúc cảnh quan đến từ Pháp.
Các phương án dự thi đều là những phương án chất lượng, thiết kế kỹ lưỡng.
Mỗi phương án có những điểm độc đáo riêng.
Sở Quy hoạch Kiến trúc sẽ hoàn chỉnh các phương án quy hoạch đạt giải.
Và áp dụng lập quy hoạch chi tiết tỷ lệ 1 trên 500 công viên 23 tháng 9.
Trình Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt theo quy định.
Công viên nằm ngay trung tâm quận 1, có diện tích hơn 9 hectare.
Bao gồm các công trình trên mặt đất và ngầm phía dưới.
Tất cả sẽ được kết nối với nhà ga Metro trung tâm tại Bến Thành.